Thưa quý vị, hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa lưu động xét xử vụ án phóng hỏa.
Đốt chết 3 người trong cùng một gia đình, làm xôn xao dư luận nhiều tháng qua.
Kẻ thù ác là Trần Quốc Gia, 38 tuổi, trú tại thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Ba nạn nhân bị Trần Quốc Gia sát hại gồm anh Nguyễn Đức Thắng cùng với vợ là chị Đặng Thị Thúy, 33 tuổi.
Và con gái Nguyễn Ngọc Hân cùng ngụ tại xã Trung Thành Tây, huyện Vũng Liêm.
Theo cáo trạng, vào năm 2012, Gia có quan hệ tình cảm với chị Nguyễn Thị Diễm Xuân là em gái của Nguyễn Đức Thắng.
Do bị anh Thắng phản đối chuyện tình cảm nên nảy sinh ý định giết người. Gia đã mua 4 lít xăng tưới vào nhà anh Thắng.
Và châm lửa đốt khiến ba người trong gia đình anh Thắng tử vong.
Với hành vi trên, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Quốc Gia tổng cộng mức án tử hình về tội giết người và hủy hoại tài sản.